Ngày 15 tháng 6, Đảng bộ huyện Kim Động đã khai mạc đại hội lần thứ 23, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đảng bộ được Tỉnh ủy Hưng Yên chỉ đạo làm điểm đại hội cấp trên cơ sở để rút kinh nghiệm.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Cùng đại diện các bộ, ban ngành trung ương và lãnh đạo tỉnh Hưng Yên dự khai mạc.
Điểm nhấn trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ huyện Kim Động đã thực hiện nhiều khâu đột phá về phát triển công nghiệp công nghệ cao.
Xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội và đô thị giao thông.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân 5 năm qua đạt hơn 9,5%, thu nhập bình quân đầu người đạt 55 triệu đồng một năm.
Số xã đạt chuẩn nông thôn mới, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 1,8.
Đảng bộ huyện Kim Động phấn đấu đến năm 2030, Kim Động trở thành trung tâm thương mại, dịch vụ lớn về nông sản của miền Bắc.